Bão số 4 đã đi vào đất liền tỉnh Thanh Hóa và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Hiện khu vực Bắc Bộ xảy ra mưa to đến rất to, nhận định tại một số vùng có khả năng tiếp tục xảy ra mưa.
Vì vậy các địa phương cần chủ động đề phòng lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Hiện nay, khu vực Hòa Bình và khu vực phía Nam Sơn La đang có mưa vừa đến mưa to.
Lượng mưa trong 3 giờ qua tại Lương Sơn là 80 mm.
Cảnh báo trong khoảng từ 3 đến 6 giờ tới, sạt lở đất có nguy cơ cao xảy ra tại các tỉnh Hòa Bình, Sơn La.
Đặc biệt là ở các huyện Lương Sơn, Hòa Bình, Mường La, Sốp Cộp, Sông Mã, Sơn La.
Tại Yên Bái, nguy cơ sạt lở đất có thể xảy ra, đặc biệt là ở các huyện Văn Chấn, Trạm Tấu, Nghĩa Lộ, Mù Cang Chải, Yên Bái.
Huyện Đà Bắc, Mai Châu, Lạc Thủy, Hòa Bình.
Sạt lở đất có nguy cơ xảy ra tại tỉnh Lạng Sơn, đặc biệt là ở các huyện Cao Lộc, Lộc Bình, Chi Lăng.
Hiện nay mực nước các sông ở Thanh Hóa, Nghệ An đang lên.
Dự báo các khu vực này tiếp tục có mưa to, có nơi mưa rất to.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập úng cục bộ ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Đặc biệt là các huyện Lang Chánh, Bá Thước, Thanh Hóa, Kỳ Sơn, Tương Dương, Con Cuông, Anh Sơn, Nghệ An.